Huyện Hải Lăng, Quảng Trị xác định ca sĩ Thủy Tiên về trao tiền hỗ trợ từ thiện tại huyện trong 3 đợt, tổng số tiền là 26,56 tỷ đồng.
Huyện cho biết ca sĩ này phát tiền kiểu.
Ngày 17 tháng 11, ông Nguyễn Vĩnh Quyền, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Hải Lăng, Quảng Trị cho biết.
Đã có báo cáo chi tiết về quá trình hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên trên địa bàn cuối năm 2000.
Theo đó, đơn vị này xác định đoàn từ thiện ca sĩ Thủy Tiên đã về địa phương phát tiền theo kiểu 50.
Không có ký nhận tiền hỗ trợ của người dân, không có tổ chức, đơn vị hỗ trợ, giám sát việc phát tiền của đoàn.
Không có thành phần đoàn hỗ trợ, giám sát trực tiếp tại các điểm cứu trợ.
Không kiểm đếm số tiền cứu trợ khi bắt đầu và kết thúc. Không lập biên bản khi kết thúc phiên cứu trợ.
Cũng theo ông Quyền, đoàn của ca sĩ Thủy Tiên về địa phương hỗ trợ ba đợt.
Đợt 1 phát 3 triệu đồng mỗi hộ, đợt 2 phát 2 triệu đồng mỗi hộ và đợt 3 phát 1 triệu đồng mỗi hộ.
Tổng số tiền phát trong ba đợt là 26,56 tỷ đồng cho 17.808 hộ trong danh sách.
Đặc biệt, huyện này còn tự tìm ra được có 359 người không có trong danh sách nhưng vẫn được đoàn của ca sĩ Thủy Tiên phát tiền hỗ trợ.
Trong đó, tại điểm phát thị trấn Diên Xanh có 332 người, điểm phát tại xã Hải Quy có 27 người.
Ông Quyền cũng xác nhận số tiền mà đoàn ca sĩ này hỗ trợ thêm.
Các hộ khó khăn và các hộ không có tên trong danh sách, huyện không xác định chính xác được.
Ngày 12 tháng 11, Ủy ban Nhân dân huyện Lệ Thủy, Quảng Bình cho biết, đến thời điểm này.
Các địa phương trên địa bàn huyện vẫn chưa thể thực hiện các việc giả soát.
Thống kê hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên như yêu cầu của Bộ Công an.
Lãnh đạo cơ quan này cho biết, lý do là khi ca sĩ Thủy Tiên về hỗ trợ người dân sau đợt lũ cuối năm 2020.
Cô và đoàn không thông qua Ủy ban nhân dân huyện.
Khi về các xã, ngoài một số lượng nhất định như kế hoạch ban đầu.
Thủy Tiên cũng chủ động hỗ trợ tiền mặt cho một số người dân theo kiểu tùy tâm, tùy người.
Lãnh đạo huyện này cho biết, vì có nhiều trường hợp không cố định mức tiền cụ thể nên không thể thống kê chính xác được.
Trước đó vào tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có công văn yêu cầu.
Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy cung cấp chứng cứ, đồ vật, tài liệu, chất liệu điện tử.
Liên quan đến hoạt động từ thiện của bà Trần Thị Thủy Tiên.
Thủy Tiên trên địa bàn huyện năm 2020. Huyện này sau đó cũng đã có văn bản triển khai việc này về các xã phường.
Tuy nhiên, kết quả thu được hiện chưa đạt như yêu cầu của Bộ Công an.
Sau khi công bố các bản sao kê tiền từ thiện, những ồn ào vẫn liên tục bủa vây vợ chồng Công Vinh Thủy Tiên.
Thậm chí, phẫn nộ hơn là một số trang mạng xã hội liên tục cắt ghép hình ảnh để bôi nhọ vợ chồng nữ ca sĩ.
Điển hình là mới đây, một tài khoản TikTok đã đăng tải hình ảnh chụp màn hình dòng trạng thái.
Được cho là CEO Đại Nam với nội dung.
Nóng, Thủy Tề đã bị ông giáo bế đi, bên dưới còn có hình nữ ca sĩ cùng ông xã xuất hiện ở đồn công an.
Tuy nhiên, thực chất đây chỉ là sản phẩm của Photoshop.
Hành động này đã gây phẫn nộ dữ dội bởi lẽ nó có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự và cuộc sống của người trong cuộc.
Khi chưa có kết luận cuối cùng của cơ quan điều tra.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 10, một lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an xác nhận.
Cơ quan này đã vào cuộc xác minh theo thông tin đại chúng đăng tải về các hoạt động quyên góp từ thiện của một số ca sĩ, nghệ sĩ.
Theo vị lãnh đạo này, Cục Cảnh sát Hình sự vào cuộc xác minh hoạt động quyên góp từ thiện của một số ca sĩ, nghệ sĩ.
Những người kêu gọi hoạt động từ thiện chứ không cụ thể người nào.
Trước thông tin xôn xao cho rằng có lệnh cấm xuất cảnh đối với vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên Công Vinh.
Vị lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự cho hay, đơn vị đang xác minh lại cụ thể từ phía cơ quan tố tụng.
Thông tin mới đây cho biết, Bộ Công an yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng rà soát tài khoản Đàm Vĩnh Hưng.
Thủy Tiên, Trấn Thành tại các tổ chức tín dụng trong và ngoài nước.
Những nghệ sĩ này bị cho là thiếu minh bạch trong quá trình giải ngân.
Có dấu hiệu lạm dụng tín nhiệm tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong việc thời gian qua xảy ra lùm xùm liên quan đến việc làm từ thiện.
Đại diện Bộ Công an đề nghị các bên liên quan không nên có phát ngôn không phù hợp.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa có thông báo đã chuyển đơn tố cáo.
Đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra để xem xét, xử lý theo quy định pháp luật về việc ca sĩ Thủy Tiên.
Bị một người gửi đơn tố cáo có khuất tất trong hoạt động từ thiện, có hành vi lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào hồi tháng 9, một người đã gửi đơn đến phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Tố cáo Trần Thị Thủy Tiên, tức ca sĩ Thủy Tiên, ngụ tại quận 7, có hành vi vi phạm pháp luật.
Khuất tất trong việc giải ngân số tiền kêu gọi quyên góp cứu trợ đồng bào bão lũ miền Trung.
Vào thượng tuần tháng 10 năm 2020.
Theo đơn tố cáo, ca sĩ Thủy Tiên công bố trên trang cá nhân, tổng số tiền công chúng gửi đến là gần 178 tỷ đồng.
Và đã giải ngân toàn bộ, chuyển đến nơi cần được trợ giúp. Tuy nhiên, cộng đồng mạng đã phát hiện có một số khuất tất.
Theo đó, nữ ca sĩ Thủy Tiên có hai khoản khuất tất, tổng số tiền lên đến 81 tỷ đồng.
Ngoài ra, Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh giao cho Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ khác.
Để xác minh nội dung đơn tố cáo khác liên quan đến ca sĩ Thủy Tiên để giải quyết theo quy định của pháp luật và báo cáo Bộ Công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đang thu thập chứng cứ liên quan đến hoạt động từ thiện.
Cứu trợ đồng bào lũ lụt miền Trung của nữ ca sĩ này.
Chính quyền của một số tỉnh thành đang tiến hành rà soát để báo cáo lại phục vụ công tác nghiệp vụ điều tra của công an.
Huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An báo cáo về việc đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên hỗ trợ xây hai cây cầu bị hỏng do bão lũ năm 2020.
Tuy nhiên, thực tế chỉ có một cây cầu xây mới, còn một cây cầu được sửa chữa.
Tại xã Trường Mỹ, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, nơi ảnh hưởng của bão lũ năm 2020.
Chủ đầu tư quỹ từ thiện Thủy Tiên đã xây dựng cây cầu mới hoàn toàn.
Theo quan sát, câu khe liệu ghi rõ, đơn vị tổ chức, các tổ chức cá nhân hảo tâm trong và ngoài nước cùng gia đình ca sĩ Thủy Tiên, Công Vinh.
Dù mới bàn giao và đưa vào sử dụng từ tháng 6 năm 2021 đến nay, nhưng cầu đã xuất hiện vết nứt, hư hỏng ở mố cầu.
Ông Hoàng Phạm Thọ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thanh Mỹ, huyện Thanh Chương cho biết.
Cơn bão số 9 năm 2020 đã gây lũ quét, khiến 600 nhà dân bị ngập nước.
Trên địa bàn xã, đoàn ca sĩ Thủy Tiên đã hỗ trợ cho 38 hộ gia đình bị thiệt hại nặng nề nhất. Với.
Tiền là 696 triệu đồng. Mưa lũ làm cầu Khe Liễu bị sập hoàn toàn.
Nếu không có đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên thì xã không biết lấy đâu ra kinh phí để khắc phục.
Tổng kinh phí thi công cầu hết khoảng 1 tỷ đồng, ông Thọ chia sẻ.
Tại xã Thanh Sơn, theo báo cáo, cũng được xây dựng cầu do hư hại bởi lũ lụt năm 2020.
Tuy nhiên, thực tế ghi nhận chỉ bị hư một bên mố cầu, mố cầu sau đó được khắc phục, sửa chữa chứ không phải xây mới.
Ông Lữ Văn Đương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thanh Sơn cho biết, cầu sông Con Một bị hư một mố cầu, hướng từ bên ngoài Ủy ban Nhân dân xã đi vào ba bản.
Xã không nắm được đơn vị trực tiếp thi công cũng không nắm rõ số tiền khắc phục cầu hết bao nhiêu.
Chúng tôi chỉ tiếp nhận sau khi chủ đầu tư thi công xong và bàn giao công trình, ông Đường nói.
Theo biên bản thương thảo hợp đồng đầu tư xây dựng hai cây cầu ở huyện Thanh Chương, tổng kinh phí hết hơn 1,5 tỷ đồng.
Đại diện nhà đầu tư xây dựng là bà Vũ Thị Thanh Lan, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế đô thị Thanh Trương, ký với chủ đầu tư là ông Nguyễn Hữu Dũng.
Trước đó, theo rà soát mới đây từ 25 xã, thị trấn trên địa bàn huyện Thanh Chương, đợt lũ lụt vào tháng 10 năm 2020 có 520 hộ được hỗ trợ với tổng số tiền là 5.087 tỷ đồng.
Ngoài ra, đoàn còn hỗ trợ xây dựng hai cây cầu dân sinh với tổng số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng, cùng với đó là 20 chiếc xuồng dân sinh trị giá khoảng 200 triệu.
Như vậy, so với số tiền Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thanh Chương xác nhận ngày 12 tháng 10 năm 2020 là 6.889 tỷ đồng.
Còn tổng số tiền sau rà soát và đã báo cáo với Bộ Công an chỉ nhận có 6.787 tỷ đồng, ít hơn số xác nhận 102 triệu đồng.
Hiện, huyện Thanh Chương đang tiếp tục rà soát, tìm kiếm khoản chênh lệch. Trước đó.
Ngày 9 tháng 10, ông Trình Văn Nhã, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An cho biết.
Huyện đang cho giả soát kỹ hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên trên địa bàn khi Bộ Công an đề nghị cung cấp tài liệu.
Tường trình liên quan đến hoạt động từ thiện của ca sĩ này.
Được biết, tháng 11 năm 2020, đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên về huyện trao quà cho hơn 500 hộ dân.
Bị thiệt hại do lũ lụt với tổng số tiền 5 tỷ 189 triệu đồng.
Ngoài ra, ca sĩ Thủy Tiên còn tài trợ 1,5 tỷ đồng xây dựng hai cây cầu dân sinh bị sập do lũ.
Và tặng 10 xuồng cứu hộ trị giá 200 triệu đồng cho các xã bị ngập lụt.
Ông Nhã cho biết thêm, các hộ dân trên địa bàn nhận tiền hỗ trợ từ đoàn của ca sĩ Thủy Tiên từ 5 đến 20 triệu đồng.
Cá biệt, có gia đình nhận tiền hỗ trợ 100 triệu đồng.
Chúng tôi đang khẩn trương cho các xã giả soát kỹ, cụ thể hoạt động từ thiện của đoàn ca sĩ Thủy Tiên.
Không chỉ ở huyện Thanh Chương, huyện Hưng Nguyên cũng đang làm báo cáo về hoạt động từ thiện của đoàn ca sĩ Thủy Tiên.
Bà Thái Thị Hải Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đầu tháng 11 năm 2020, ca sĩ Thủy Tiên đến huyện Hưng Nguyên trao tiền hỗ trợ cho các hộ dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Chúng tôi nhận được thông tin về đoàn của ca sĩ Thủy Tiên từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh.
Sẽ có đoàn ca sĩ Thủy Tiên về hỗ trợ bà con bị thiệt hại nặng.
Sau đó, huyện chỉ đạo các xã lập danh sách các hộ để đoàn từ thiện hỗ trợ.
Bà Châu thông tin, đoàn từ thiện đã trao 2 tỷ 320 triệu đồng cho người dân bị thiệt hại do lũ lụt.
Gồm 458 hộ ở 7 xã, mỗi gia đình 5 triệu đồng, trong đó có một gia đình 10 triệu và một gia đình 30 triệu đồng.
Bà Châu cho biết thêm, các hộ gia đình được mời lên Ủy ban nhân dân huyện để nhận tiền hỗ trợ.
Đợt đó có lãnh đạo của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh, huyện, xã chứng kiến.
Các hộ dân nhận tiền theo danh sách rất rõ ràng.
Sau đó ít ngày, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện đã làm giấy xác nhận trao số tiền trên.
Chúng tôi không có khó khăn gì để xác minh việc này và gửi báo cáo cho Bộ Công an.